Ngay sau khi nhận được trình báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã tập trung lực lượng triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng điều tra, làm rõ và bắt giữ được đối tượng Đinh Thanh Tuấn, sinh năm 1992, trú tại xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, là thủ phạm gây ra vụ cướp giật trên.
Vật chứng thu giữ gồm một xe máy mang biển số 90H8 9961, một điện thoại, một dây chuyền, một dao và một số đồ vật có liên quan.
Vừa qua tôi đã dùng dao và xe máy của mình để chặn cướp tiền của người phụ nữ đi làm công nhân đi trên đường vắng một mình.
Đấu tranh khai thác bước đầu, Tuấn khai nhận với thủ đoạn lợi dụng trời chập tối, các tuyến đường vắng phương tiện, ít người qua lại, đối tượng sử dụng xe máy đi lòng vòng trên các tuyến đường đê gần núi Bùi thuộc tổ dân phố Nam Sơn, phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý để theo dõi, quan sát.
Sau khi phát hiện mục tiêu là những phụ nữ có tài sản đi một mình.
Tuấn áp sát xe dùng dao đe dọa nạn nhân để cướp, cướp giật tài sản rồi nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Chỉ tính từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 6 năm 2020, đối tượng này đã gây ra 4 vụ cướp, cướp giật tài sản.
Được biết Tuấn cũng đã có một tiền án về hành vi cướp giật, ra tù vào tháng 2 năm 2000.
Qua cái hành vi của đối tượng Đinh Thanh Tuấn gây ra thì cơ quan công an khuyến cáo các.
Chị đi làm công nhân về muộn thì nên đi về các khu đường vắng thì nên tụ tập nhau lại, xong đi tầm thành 4-5 người. Thì.
Đi qua các khu vắng thì đối tượng nó có biểu hiện cướp tài sản hay cướp giật thì nó nhìn thấy một nhóm người đi lại tầm 4-5 người thì nó cũng sợ là không sinh ra cái việc cướp này.
Chị em phụ nữ đi làm về hay đi tham gia giao thông trên đường thì nên có các cái túi đeo người hay là túi xách đeo vai thì nên cất vào trong cốp xe máy.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh, tấn công tội phạm, trong thời gian ngắn, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã kịp thời làm rõ, bắt giữ đối tượng gây án, được nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Qua các vụ việc trên, mỗi người dân, nhất là phụ nữ, cần nâng cao cảnh giác trong công tác bảo vệ tài sản.
Khi ra đường, cần hạn chế mang theo các tài sản có giá trị, cảnh giác khi qua những đoạn đường vắng, đồng thời cung cấp thông tin để cơ quan công an nhanh chóng bắt giữ được thủ phạm.
Góp phần giữ vững.
An ninh trật tự tại địa phương.
Tòa án Nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt nhóm 4 bị cáo quê tại tỉnh Bắc Giang và Hải Dương, tạm trú tại phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu.
Gồm Nguyễn Văn Chiến 1 năm tù, Trương Ngọc Tú, Vũ Đình Sơn, Nguyễn Trung Hiếu chung mức án 9 tháng tù cùng với hành vi cho vay lãi nặng.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 12 năm 2018.
Trên địa bàn quận Hải Châu và thành phố Đà Nẵng, nhóm của Chiến Tú Sơn Hiếu đã thực hiện hoạt động cho 24 người dân vay tiền với mức lãi suất cao, thu lợi tổng cộng số tiền 1 tỷ 500 triệu đồng.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng trên là phát tờ rơi quảng cáo, lập trang mạng giới thiệu cho vay với thủ tục nhanh gọn, không cần thế chấp.
Với lãi suất từ 20 đến 40% một tháng, các con nợ sẽ phải trả tiền gốc và lời theo ngày tại những địa điểm được các đối tượng thông báo qua điện thoại nhằm tránh sự theo dõi của cơ quan công an.
Nếu các con nợ không trả tiền đúng kỳ hạn sẽ bị uy hiếp và tạt chất bẩn.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an phát hiện 8 máy tính xách tay cùng với nhiều sổ ghi nợ, chứng minh nhân dân.
Trước hội đồng xét xử, các bị cáo đã tỏ ra thành khẩn và ăn năn về hành vi phạm tội của mình.
Ngày 21 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thanh Tú, sinh năm.
chú ấp tân lội xã tân phú
Chú ấp Tân Lội, xã Tân Phú, huyện Tân Châu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó ngày 1 tháng 5, cơ quan công an đã bắt vụ đánh bạc dưới hình thức chơi bài xỉu ăn tiền tại ấp Bào Đưng, xã Tân Phong, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Trong quá trình điều tra, công an huyện tạm giam 12 bị can.
Lợi dụng việc giam giữ của công an, Tú đến gặp người nhà của những người bị giam trong vụ án trên, nói sẽ lo cho người thân của họ được tại ngoại với số tiền từ Trong chợ.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế. Nguyên nhân gây ra vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Miền Bắc đang trải qua những ngày nắng nóng đỉnh điểm và kéo dài. Diễn biến thời tiết này là một trong những nguy cơ gây cháy nổ với các loại hình, trong đó có nguy cơ về cháy nổ tại các khu chợ là rất lớn.
Thời gian vừa qua trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ cháy chợ lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản. Tại địa bàn tỉnh Thái Bình cũng đã xảy ra vụ cháy chợ Đề Thám.
Từ diễn biến này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thái Bình đã tập trung vào công tác kiểm tra, tuyên truyền công tác phòng ngừa cháy nổ tại các chợ truyền thống trên địa bàn tỉnh, ghi nhận của phóng viên INTV tại Thái Bình.
Chợ Bo, một chợ đầu mối lớn với gần 400 tiểu thương buôn bán kinh doanh. Khu hàng mã, hàng hóa bày bán lộn xộn tràn lan.
Hàng mã đặc thù là vật liệu dễ cháy, nhưng tiểu thương vô tư bày sát ổ điện, đường dây điện.
Thời tiết nắng nóng, nhu cầu sử dụng điện tăng.
Các thiết bị điện, dây điện loang ngoằng bừa bãi như thế này, bằng mắt thường cũng nhận thấy nguy cơ cháy nổ là rất lớn.
Đại đa số bà con là cái ý thức rất tốt về phòng cháy, bởi vì cái cơm áo gạo tiền người ta đây, tài sản người ta đây, ai cũng có ý thức.
Nhưng cũng có cái người mà người ta ý thức kém.
Thế như vừa rồi các anh các chị đi kiểm tra, tôi vừa nhắc sáng nay hoặc là hàng ngày chúng tôi vẫn nhắc là không được để những cái đồ dùng lên trên những cái đồ phòng cháy chữa cháy.
Nhưng bà con vừa nhắc xong bà con lại để vào.
Hoặc là những cái chỗ mà cái chị vừa rồi đấy là cái chỗ bên Hàng Mã ấy, chúng tôi nhắc rất nhiều nhưng các chị vẫn có cái dây dây để tôi không có cái vào cái ruột gà.
Cái đấy là rất ý thức kém.
Thiết bị phòng cháy chữa cháy tại chợ được trang bị khá đầy đủ.
Tuy nhiên, do thiếu sự kiểm tra bảo dưỡng nên đã có một số thiết bị bị xuống cấp, không đáp ứng yêu cầu khi có sự cố xảy.
Ra. Cái này nó cứ xuống cái này là cái vạch đỏ thì cũng nên thay, tức là thay bình đấy.
Để lâu rồi theo cái thời gian này nó nứt nát hết cả rồi.
Thì bây giờ là toàn bộ này là mình thay hết cái vòi này đi, cái này nó không đáng bao tiền cả. Vòi nó rẻ.
Họng trụ nước chữa cháy cũng bị tiểu thương bày bán hàng hóa vây kín như thế này.
Không để quay vào cái họng trụ nước chữa cháy này đâu.
Dạ vâng. Làm cản trở cái phương tiện chữa cháy. Đây cháu Cứ thu.
Là phải làm liên tục chứ không phải là cứ lúc đoàn kiểm tra đến mới thực hiện đâu. Để thế này thì làm sao mà còn đấy.
Những bất cập trong công tác phòng cháy chữa cháy tại chợ Bo.
Cũng là tình trạng chung của các chợ truyền thống tại Thái Bình hiện nay.
Tỉnh Thái Bình hiện có trên 100 chợ truyền thống.
Trong đó 4 chợ đầu mối tập trung nhiều hàng hóa dễ cháy nổ.
Gồm chợ Bo, chợ Quang Trung ở thành phố Thái Bình.
Chợ Quỳnh Côi ở huyện Quỳnh Phụ, chợ thị trấn Hưng Hà ở huyện Hưng Hà.
Đây là nơi tập trung số lượng lớn người và hàng hóa.
Nên việc bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy cần phải đặt lên hàng đầu.
Tuy nhiên, qua công tác kiểm tra tại các chợ.
Việc bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy còn nhiều bất cập. Chợ Bo thì thực sự là rất là tiềm ẩn về cái nguy cơ cháy nổ. Cái nguy cơ thứ nhất là từ cái việc mà tăng cái thiết bị tiêu thụ điện nên có thể là tiềm ẩn đến cái việc cháy nổ. Cái thứ hai nữa là trong các cái gian hàng thì cái việc mà sắp xếp hàng hóa mà không đảm bảo về cái khoảng cách an toàn theo quy định đối với lại chợ. Đấy, cái nữa là cái ý thức của người mà các cái chủ hộ kinh doanh thì người ta vẫn còn hạn chế về cái việc mà ý thức về cái việc mà.
Hiện nay đang vào thời điểm nắng nóng gay gắt.
Do đó nguy cơ cháy nổ tại các chợ tăng cao.
Những bất cập về công tác phòng cháy chữa cháy tại các chợ truyền thống ở Thái Bình.
Đang đặt ra khó khăn và thách thức với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tỉnh Thái Bình.
Để khắc phục những hạn chế bất cập này.
Thời gian tới, Công an tỉnh Thái Bình sẽ.
Chủ động phối hợp với các cấp các ngành.
Triển khai nhiều biện pháp như yêu cầu ban quản lý chợ.
Hàng ngày phải tổ chức tuyên truyền trên hệ thống loa.
Để cán bộ, công nhân viên, tiểu thương và khách hàng nâng cao ý thức phòng cháy.
Kiểm tra định kỳ đột xuất tại các chợ.
Về phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới.
Mời quý vị cùng điểm lại những nội dung nổi bật.
Được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Với sự đồng hành của biên tập viên Minh Hương.
Vâng ạ, xin cảm ơn chị Hiền Minh.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, luật quản lý thuế chính thức sẽ có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Và theo đó thì cơ quan tổ chức cá nhân bắt buộc phải sử dụng.
Hóa đơn điện tử từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Thông tin trên được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Khi bán hàng hóa, cung cấp dịch vụ.
Người bán phải lập hóa đơn điện tử để giao cho người mua.
Theo định dạng chuẩn dữ liệu mà cơ quan thuế quy định.
Doanh nghiệp, tổ chức kinh tế sử dụng hóa đơn điện tử.
Có mã của cơ quan thuế khi bán hàng hóa, cung cấp dịch vụ.
Không phân biệt giá trị từng lần bán hàng hóa, cung cấp dịch vụ.
Hộ kinh doanh cá nhân kinh doanh nộp thuế theo phương pháp khoán.
Ngoài ra, người nộp thuế sẽ có nhiều quyền lợi đa dạng.
Như được hỗ trợ hướng dẫn thực hiện việc nộp thuế.
Cung cấp thông tin, tài liệu để thực hiện nghĩa vụ quyền lợi về thuế.
Được nhận văn bản liên quan đến nghĩa vụ thuế của các cơ quan chức năng.
Khi tiến hành thanh tra, kiểm toán, kiểm tra.
Từ đầu tháng 6 năm 2020 cho đến nay, rất nhiều khách hàng và người dân.
Đã lên tiếng về hiện tượng hóa đơn tiền điện thu trong tháng 6.
Cho kỳ hóa đơn tháng 5 năm 2020 đã tăng cao.
Và đó là nội dung được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải phóng Online.
Lý giải về vấn đề này.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho rằng.
Vào mùa khô và nắng nóng, nhu cầu sử dụng điện cho việc làm mát là nguyên nhân chính.
Khiến cho sản lượng điện tiêu thụ của các gia đình tăng cao.
Đã khiến cho hóa đơn tiền điện tăng.
EVN dẫn số liệu có tới hơn 3,1 triệu khách hàng.
Trong tổng số 26 triệu khách hàng sử dụng điện sinh hoạt trên cả nước.
Có mức tiêu thụ điện của tháng 5 cao hơn 30% so với tháng 4.
Tuy nhiên, phản ánh tới báo Sài Gòn Giải Phóng.
Nhiều khách hàng nghi ngờ cách ghi chỉ số điện của EVN hiện nay không chính xác.
Sau khi chuyển từ hình thức ghi đọc số điện thủ công sang tự động trên công tơ điện.
Về vấn đề này, EVN lý giải các công tơ điện hay điện kế đo lường lượng điện năng tiêu thụ.
Khi được lắp đặt đều được kiểm định đặt tiêu chuẩn của Bộ Kế hoạch và Công nghiệp.
Đều đạt tiêu chuẩn của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Thưa.
Quý vị, thời gian qua, nhiều tổ chức tín dụng kể cả công ty tài chính.
Ngân hàng nước ngoài đều vào cuộc mạnh mẽ để hỗ trợ doanh nghiệp vượt khó.
Tái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Nhiều ý kiến cho rằng hỗ trợ nhau vượt khó cũng chính là cơ hội để cùng tái cơ cấu.
Và báo Đại Đoàn Kết đã thông tin như sau.
Theo Phó Thống đốc Đào Minh Tú, nguồn hỗ trợ từ phía ngân hàng không phải từ gói nào cả.
Mà từ sự huy động của chính các ngân hàng thương mại hiện nay.
Huy động từ gửi tiết kiệm, tiền gửi thanh toán.
Còn gói lãi suất từ 1% đến 2% cũng là cắt giảm từ chi phí.
Lợi nhuận thậm chí là tiền lương của nhân viên ngân hàng.
Do đó đây cũng là dịp cơ cấu tổng thể nền kinh tế đối với hệ thống các doanh nghiệp.
Và chính các ngân hàng.
Trong đó hệ thống ngân hàng cũng phải cơ cấu lại.
Phải làm tốt để giữ niềm tin của người dân và có quan hệ tốt với các doanh nghiệp.
Về phía các doanh nghiệp cũng cần cơ cấu lại để ngân hàng thương mại nhìn vào năng lực tài chính.
Có nguồn trả nợ, thực sự là doanh nghiệp gắn bó với ngành ngân hàng.
Công nghệ thông tin, sức khỏe và du lịch là ba lĩnh vực có nhu cầu nhân lực rất lớn hiện nay.
Thế nhưng vì sao nhiều sinh viên các ngành này ra trường lại không hề có việc làm?
Và đó là nội dung được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Trả lời cho báo Tuổi Trẻ Online, nhiều chuyên gia cho rằng chất lượng đào tạo khác nhau.
Nên dù nguồn cung thiếu hụt nhưng không phải sinh viên nào tốt nghiệp cũng có việc làm.
Ví dụ như ngành công nghệ thông tin cần khoảng 400.000 người mỗi năm.
Trong khi các trường chỉ có thể cung cấp được khoảng 320.000 người.
Lý giải thêm về vấn đề này, Thạc sĩ Phùng Quán, trưởng phòng thông tin truyền thông.
Trường Đại học Khoa học Tự nhiên cho rằng.
Ngoài đam mê, sở thích, sinh viên cần phải có năng lực nhất định.
Để có thể học và theo đuổi ngành nghề sau khi tốt nghiệp.
Ngoài ra đòi hỏi người làm việc phải liên tục cập nhật.
Tái đào tạo, nếu không sẽ bị lạc hậu bởi công nghệ thay đổi rất nhanh.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ cho biết.
Trên tuyến sông Trà Nóc qua quận Bình Thủy vừa xảy ra vụ sạt lở nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến 13 căn nhà của người dân.
Vụ sạt lở xảy ra vào rạng sáng ngày 20 tháng 6.
Làm sạt hoàn toàn phần nhà phía sau của 13 hộ dân nằm trên đường Lê Thị Hồng Gấm.
Khu vực 2, phường Trà Nóc, quận Bình Thủy với chiều dài khoảng 70 mét.
Rất may không có thương vong về người.
Hiện có khoảng 7 căn nhà dọc theo sông Trà Nóc bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Những căn còn lại cũng đang có dấu hiệu rạn nứt, có thể bị sụp bất cứ lúc nào.
Việc sụt lún ven sông Trà Nóc đã xảy ra nhiều năm nay.
Hiện tượng nứt đất xé tường thường xuyên xảy ra nhưng chưa gây thiệt hại nặng như lần này.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ.
Sẽ xuất quỹ phòng chống thiên tai để hỗ trợ cho người dân.
Tùy theo mức độ ảnh hưởng, số tiền tối đa là 20 triệu đồng cho mỗi hộ dân bị sạt lở.
Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ.
Đang phối hợp với chính quyền địa phương triển khai các phương án xử lý, đảm bảo an toàn cho người dân.
Đồng thời mời Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam tiến hành khảo sát đo đạc.
Xác định nguyên nhân gây xói lở trên tuyến sông Trà Nóc để có giải pháp khắc phục ổn định lâu dài.
Nhân kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Ban liên lạc điện ảnh nhiếp ảnh Tây Nam Bộ đã tổ chức khánh thành bia tưởng niệm các nghệ sĩ.
Nhà báo đã hy sinh trong các cuộc kháng chiến.
Bia khắc họa hình tượng ba người nghệ sĩ đang sử dụng chiếc máy chụp ảnh.
Được đặt tại Ủy ban Nhân dân xã Hàm Rồng, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Mục đích là tri ân những người nghệ sĩ nhiếp ảnh, điện ảnh khu vực Tây Nam Bộ.
Đã hy sinh trong các cuộc kháng chiến.
Điện ảnh Tây Nam Bộ được hình thành từ năm 1963 tại Năm Căn, Cà Mau.
Lúc đầu, đội ngũ này chỉ có ít người là cán bộ tuyên truyền, thợ ảnh, thợ cơ khí.
Được khu ủy, ban tuyên huấn khu Tây Nam tập hợp nhiệm vụ là phải chụp nhiều hình.
Về cuộc kháng chiến chống Mỹ đang khơi dậy mạnh mẽ sau đồng khởi năm 1945.
Và phải làm những tấm hình chết thành những bộ phim.
Trong điều kiện máy móc thô sơ làm việc dưới tán rừng đước, rừng tràm.
Những người chụp ảnh quay phim Tây Nam Bộ đã cho ra đời những tác phẩm đi vào lòng người.
Như phim Một trận đánh tàu, Bệnh viện trong rừng đước.
Không ít người đã phải hy sinh tính mạng để có được những tấm ảnh thước phim quý giá này.
Thiết thực chào mừng Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Tiền Giang đã phối hợp với chính quyền xã Long Hưng.
Huyện Châu Thành và các mạnh thường quân tổ chức lễ khánh thành cầu Liên ấp Long Bình.
AB thuộc xã Long Hưng, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Trước đây, cầu liên ấp Long Bình AB cũ là tuyến giao thông liên ấp.
Nằm ở khu vực dân chuyên canh cây dừa và rau củ quả.
Hằng ngày lưu lượng phương tiện qua lại rất nhiều nên đã xuống cấp.
Hành lang thép đã mục và rỉ sét, chất lượng bê tông mặt cầu cũng đã hư hỏng.
Hơn nữa, chiếc cầu đã được gia cố nhiều lần nên không đảm bảo an toàn cho người dân khi tham gia giao.
Long Bình AB mới khánh thành có chiều dài 30 m, ngang 4 m.
Kết cấu bê tông cốt thép với tổng kinh phí 250 triệu đồng được đưa vào sử dụng.
Vừa đảm bảo cho người dân qua lại an tâm thuận tiện.
Vừa góp phần đảm bảo an toàn giao thông và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đến hơn 16 giờ chiều ngày 21 tháng 6, lực lượng chức năng quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang tích cực xử lý sự cố chiếc xe ben lật ngang khi đang lưu thông trên quốc lộ 1.
Thông tin ban đầu, 13 h 30 phút, nam thanh niên điều khiển xe ben biển số Đồng Nai.
Chở đầy đất lưu thông trên quốc lộ 1.
Theo hướng từ Thủ Đức từ quận 12 khi đến địa bàn phường Tân Thới Hiệp, quận 12.
Thì bất ngờ mất lái đâm thẳng vào giải phân cách bê tông giữa làn ô tô và xe máy.
Lúc này tình huống bất ngờ có tiếng động lớn.
Nên một người phụ nữ điều khiển xe máy phía sau đã tự ngã vì hoảng sợ.
Sự cố khiến chiếc xe ben gãy rời trục bánh trước.
Nhíp xe văng tung tóe, toàn bộ bùn đất tràn ra làn xe ô tô.
Một làn đường trên quốc lộ được phong tỏa tạm thời.
Cảnh sát giao thông có mặt điều tiết phân luồng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 huy động xe cứu hỏa xịt rửa mặt đường.
Tránh trơn trượt trong tiết trời mưa nhỏ.
Vụ việc khiến giao thông qua khu vực kẹt cứng.
Hàng ngàn ô tô nối đuôi kéo dài hướng từ cầu vượt Tân Thới Hiệp ngược về quận Thủ Đức.
Mới đây, nhiều hộ tiểu thương tại chợ cá và chợ Bách Hóa Hà Tiên.
Thuộc phường Bình Sang, thành phố Hà Tiên, Kiên Giang.
Đã bị kẻ gian đến mua hàng hóa giá trị thấp.
Trả tiền giá bằng giá 500.000 đồng để lấy lại tiền thừa là tiền thật.
Điều đáng nói là đối tượng mà bọn chúng nhằm vào là những người buôn bán nhỏ.
Lợi dụng lúc trời còn mờ sáng để thực hiện hành vi tiêu thụ tiền giả.
Vào rạng sáng ngày 14 tháng 6 năm 2020 vừa qua.
Nhiều tiểu thương buôn bán hải sản và hàng lưu động.
Khu vực chợ cá và bách hóa tổng hợp Hà Tiên.
Đã bị hai đối tượng, một nam một nữ.
Dùng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Mua hàng hóa như hải sản, quần áo.
Vật dụng cá nhân ở mức giá từ 70 đến 100 ngàn đồng.
Sau đó lấy lại tiền thừa là tiền thật.
Chỉ trong thời gian ngắn, bọn chúng đã mua hàng hóa.
Bảy tiểu thương trả 9 tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Có hộ bị chúng lừa đến lần thứ ba mới phát hiện ra đó là tiền giả.